Chính quyền tỉnh Bình Dương yêu cầu người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm mũi 1 chưa đủ 14 ngày không được ra đường khi các địa phương trở lại trạng thái bình thường mới.
Nội dung được nêu tại văn bản về việc khôi phục các hoạt động kinh tế, xã hội dành cho các huyện thị, thành phố trong trạng thái bình thường mới do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương ban hành ngày 9 tháng 9.
Chính quyền tỉnh yêu cầu những người đã tiêm vaccine đủ thời gian phải có giấy tờ chứng minh, người đi làm, sản xuất phải có giấy đi đường của cơ quan, đơn vị, công ty cấp. Các huyện thị, thành phố được yêu cầu tiếp tục rà soát vùng đỏ, điểm đỏ, những người từ vùng đỏ không được đi qua vùng xanh, thực hiện các biện pháp tách F0 ra khỏi cộng đồng, xanh hóa toàn tỉnh.
Các địa phương cần khuyến khích và trang bị thiết bị cho người dân, các khu trọ tự xét nghiệm COVID-19.
Khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2, chính quyền phối hợp với Sở Y tế.
Áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp, nếu có điều kiện sẽ điều trị tại nhà với túi thuốc an sinh.
Về các hoạt động kinh doanh các mặt hàng thiết yếu, hàng quán ăn uống, tỉnh giao các địa phương quyết định tùy tình hình nơi ở, song phải đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Hôm nay, Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương chấp thuận cho thành phố Thủ Dầu Một nới lỏng giãn cách từ chỉ thị 16 nâng cao xuống chỉ thị 16 vào lúc 0 giờ ngày 10 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng 9.
Tuy nhiên người dân không ra đường từ 20 giờ đến 5 giờ, trước đó là 16 giờ đến 6 giờ.
Những người được ra đường sẽ đi trong phạm vi phường, các chốt kiểm soát liên khu phố sẽ tháo gỡ, duy trì các chốt liên phường, liên huyện và liên tỉnh.
Người dân đã tiêm vaccine COVID-19 hai mũi hoặc một mũi nhưng chưa qua 20 ngày được di chuyển liên phường.